Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao đổi điện mừng.
Với Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên, Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ Triều Tiên Kim Jong Un.
Thủ tướng Triều Tiên Kim Chae Ryong và Chủ tịch Hội nghị Nhân dân tối cao Park Thae sung.
Trong điện mừng của lãnh đạo Việt Nam gửi lãnh đạo Triều Tiên có đoạn viết.
Trong 70 năm qua, quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai đảng, hai nước được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và Chủ tịch Kim Nhật Thành đích thân xây dựng và vun đắp đã vượt qua những khó khăn, thử thách của lịch sử.
Tiếp tục được củng cố và có bước phát triển mới trong thời gian gần đây.
Đặc biệt, chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam tháng 3 năm 2019 của Chủ tịch Kim Jong Un.
Là dấu mốc quan trọng trong quan hệ và hợp tác giữa hai đảng và hai nhà nước.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam coi trọng và mong muốn tiếp tục củng cố, phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa hai nước vì lợi ích của nhân dân mỗi nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã trao đổi điện mừng với Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên.
Ri Sơn Quân.